Trong thời gian qua, tỉnh Tuyên Quang đã nỗ lực đẩy nhanh việc sắp xếp đổi mới.
Và nâng cao hiệu quả hoạt động của các công ty lâm nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Tất cả 5 công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp.
Đã được Ủy ban Nhân dân tỉnh phê duyệt phương án chuyển đổi.
Trong đó 4 công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Chiêm Hóa.
Tuyên Bình, Yên Sơn, Sơn Dương chuyển thành công ty trách nhiệm hữu hạn hai thành viên.
Riêng công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Nguyễn Văn Trỗi.
Chuyển thành công ty cổ phần, nhà nước không nắm giữ cổ phần.
Đây cũng là đơn vị duy nhất ở miền Bắc cổ phần hóa thành công.
Theo đánh giá của cơ quan chuyên môn, công tác sắp xếp đổi mới các công ty lâm nghiệp.
Thực hiện vẫn còn chậm so với mục tiêu đề ra và đề án tổng thể sắp xếp.
Đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Nguyên nhân chính là do phải giải quyết các đơn kiến nghị của công nhân.
Và thanh tra toàn diện quá trình quản lý sử dụng đất.
Để bảo đảm hoàn thành mục tiêu tái cơ cấu, sắp xếp, đổi mới các công ty lâm nghiệp.
Hiện các sở ngành liên quan tiếp tục kiểm tra, hướng dẫn các công ty lâm nghiệp.
Xử lý các phần việc còn vướng mắc, đồng thời đề xuất cử người đại diện phần vốn nhà nước.
Giữ các chức danh quản lý tại doanh nghiệp mà nhà nước giữ trên 50% vốn điều lệ theo quy định.